Trong 2 ngày là ngày 18 và ngày 21 tháng 4 năm 2017, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị thi hành kỷ luật.
Đối với tổ chức Đảng và đảng viên số 74 và số 75 ngày 17 tháng 4 năm 2017.
Ban Bí thư đã thảo luận dân chủ, phân tích kỹ lưỡng, khách quan, toàn diện.
Các vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Của một số cán bộ thuộc diện Ban Bí thư quản lý có liên quan đến sự cố.
Về môi trường tại bốn tỉnh miền Trung và kết luận như sau.
Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ 2011-2016 đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát và hậu kiểm.
Để Bộ Tài nguyên và Môi trường và một số cá nhân có nhiều sai phạm trong công tác quản lý.
Nhà nước về bảo vệ môi trường, quản lý tài nguyên nước liên quan đến.
Dự án Formosa Hà Tĩnh để xảy ra hậu quả rất nghiêm trọng cho môi trường.
Và đời sống của nhân dân, làm ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Đồng chí Nguyễn Minh Quang, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường chịu trách nhiệm người đứng đầu.
Về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng nhiệm kỳ.
Đồng chí Bùi Cách Tuyến, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên.
Và Môi trường, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Môi trường cùng chịu trách nhiệm.
Về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhiệm kỳ 2011-2016. Đồng chí đã thiếu trách nhiệm khi ký phê duyệt các báo cáo.
Đánh giá tác động môi trường, bỏ qua sự cảnh báo ảnh hưởng đến môi trường.
Buông lỏng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo thanh tra, kiểm tra, giám sát việc xây dựng.
Các hạng mục công trình bảo vệ môi trường của công ty Formosa.
Đồng chí Nguyễn Thái Lai, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên.
Và Môi trường cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng.
Bộ Tài nguyên Môi trường nhiệm kỳ 2011-2016, đồng chí đã thiếu trách nhiệm trong việc.
Thẩm định ký giấy phép cho công ty Formosa xả nước thải xa bờ không đúng quy định.
Đồng chí Võ Kim Cự, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Hà Tĩnh chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân tỉnh giai đoạn hai nghìn.
Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Hà Tĩnh giai đoạn từ năm 2008 đến.
Đồng chí đã trực tiếp ký nhiều văn bản không đúng quy định trong việc cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Giao và cho thuê mặt nước biển, đồng ý chủ trương cho công ty Formosa tự giải phóng mặt bằng.
Để xây dựng đường ống nước xả thải không đúng quy định.
Thiếu trách nhiệm chỉ đạo, thanh tra giám sát quá trình triển khai thực hiện dự án.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường của các đồng chí nêu trên.
Đã gây hậu quả rất nghiêm trọng cho môi trường và đời sống của nhân dân.
Gây bức xúc xã hội, làm ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội và môi trường đầu tư.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Bộ Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Tĩnh.
Xét nội dung, tính chất, mức độ vi phạm, Ban Bí thư thống nhất 100% bằng phiếu kín.
Quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhiệm kỳ 2011-2016, thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Minh Quang.
Kỷ luật cách chức Ủy viên Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhiệm kỳ 2011-2016 đối với đồng chí Bùi Cách Tuyến và đồng chí Nguyễn Thái Lai.
Kỷ luật cách chức Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2005 2010 và nhiệm kỳ
Đối với đồng chí Võ Kim Cự, bao gồm cách chức tất cả các chức vụ.
Bí thư Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh theo quy định. Đồng.
Thời Ban Bí thư yêu cầu Ban cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo thi hành kỷ luật về hành chính tương ứng.
Theo quy định đối với Bộ Tài nguyên và Môi trường, đồng chí Nguyễn Minh Quang.
Đồng chí Bùi Cách Tuyến, đồng chí Nguyễn Thái Lai và đồng chí Võ Kim Cự.